các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Việc tp hcm xin hỗ trợ khẩn cấp 3.000 bác sĩ điều dưỡng nhằm triển khai công tác đối phó trước biến chủng Omicron. Theo bà Mai, một trong 8 nội dung thế trận y tế, ngành y tế cần thực hiện ngay hoạt động xây dựng.
Triển khai các bệnh viện giả chiến hoặc cơ sở thu dung điều trị covid mười chín ở cấp huyện.
Và sẵn sàng kích hoạt, đưa vào hoạt động ngay khi có nhu cầu.
Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết, từ tháng 10 đến nay, khi thành phố mở cửa trở lại.
Hoạt động sản xuất kinh doanh được khôi phục, số ca f trong cộng đồng có chiều hướng gia tăng trở lại.
Tỷ lệ người già mắc bệnh và trở nặng, tử vong tăng lên khiến áp lực đè lên ngành y tế.
Lúc thành phố bước vào cao điểm chống dịch, hầu hết bệnh viện trên địa bàn ngừng tiếp nhận bệnh nhân để tập trung phòng chống dịch.
Hiện nay, các bệnh viện đã được trả lại công năng vừa chăm sóc điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Vừa thăm khám điều trị các bệnh lý khác. Mỗi bệnh viện bác sĩ phải chia sẻ rất nhiều công việc, bà Mai nói.
Bà Mai cho biết theo tính toán về số lượng F đang nhập viện, thành phố ước tính cần bổ sung 3 bác sĩ điều dưỡng.
Tuy nhiên, dự kiến 1 đến 2 tháng tới, khi địa bàn khống chế được số ca tử vong, lực lượng chi viện được xem đã hoàn thành sứ mệnh.
Theo kiến nghị, tp hcm có nhu cầu được hỗ trợ 1 bác sĩ cùng 2 điều dưỡng.
Trong số này có ít nhất 300 bác sĩ và 600 điều dưỡng có chuyên môn hồi sức cấp cứu.
Ngoài ra, thành phố cũng kiến nghị duy trì hoạt động đối với trung tâm hồi sức tích cực người bệnh covid mười chín thuộc Bệnh viện Trung ương Huế.
Sau 2 tháng mở cửa trở lại, tp hcm duy trì dịch ở mức độ 2 nhiều tuần liên tiếp.
Tuy nhiên, địa bàn vẫn là nơi có số lượng F mới và tử vong ở mức cao, đặc biệt số ca tử vong chưa có dấu hiệu giảm.
Theo đánh giá của Sở Y tế tp hcm, F tử vong tập trung ở nhóm người trên 50 tuổi, có bệnh nền, chưa tiêm chủng, chưa được sử dụng thuốc kháng virus.
Hiện nay, việc hạn chế F tử vong vẫn là vấn đề cấp thiết được ngành y tế thành phố đề ra.
Bộ Y tế công bố, thành phố Hồ Chí Minh có 991 F0 mới và 64 ca tử vong vì Covid-19.
Tính từ đầu tháng 12 đến nay, số ca nhiễm Covid-19 tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh luôn trên 57 trường hợp mỗi ngày, cao nhất là ngày 6 tháng.

Điều này đã khiến cho dư luận lo lắng vì đặt ra câu hỏi liệu thành phố Hồ Chí Minh có còn kiểm soát được dịch hay không?
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp Hcm nhận định.
Với tỷ lệ bao phủ vaccine rất dày của thành phố Hồ Chí Minh, khoảng 95% người từ 18 tuổi trở lên tiêm đủ hai mũi.
Số người tử vong tăng cao như hiện tại là rất đáng lo ngại.
Nếu tính từ cuối tháng 11 đến nay, trung bình bệnh nhân COVID-19 tử vong hàng ngày tại địa phương là trên dưới 70 người.
Bao gồm các trường hợp nặng và chuyển từ các tỉnh đến.
Ông Dũng dẫn chứng tình hình ở quốc gia cùng khu vực Đông Nam Á là Indonesia, dân số khoảng 270 triệu người.
Cụ thể, trong cùng khoảng thời gian trên, số ca tử vong của Indonesia chỉ 5 đến 7 người mỗi ngày.
Nhưng số mũi vaccine nước này tiêm tương đương với Việt Nam.
Tức là nếu so với số dân thì chưa đến 40% người tiêm mũi hai.
Với Singapore, dù số ca mắc cao nhưng số tử vong vẫn rất thấp.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Số ca F phát hiện hàng ngày trên 100.000 dân không quá cao so với các khu vực khác trên thế giới.
Nhưng tỷ lệ tử vong lại cao.
Chuyên gia cho rằng khi tiến hành bình thường mới.
Cần chấp nhận số ca F sẽ tăng, nhưng tỷ lệ tử vong phải giảm về dưới 0,5%.
Trong khi đó, thống kê từ Bộ Y tế cho thấy F tử vong tại Việt Nam nói chung chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương áp đảo.
Nhận định nguyên nhân tử vong ở góc độ dịch tễ.
Phó giáo sư Dũng cho rằng.
Có hai vấn đề khiến tỷ lệ tử vong vì Covid-19 vẫn cao liên tục tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đầu tiên là dù thành phố Hồ Chí Minh công bố tỷ lệ phủ vaccine rất dày.
Nhưng qua ghi nhận vẫn còn các trường hợp bị bỏ sót, chưa tiêm mũi nào và nhiễm bệnh.
Các trường hợp này có thể nằm trong nhóm cao tuổi, đi lại khó khăn.
Có bệnh nền, đang điều trị hoặc vấn đề tư vấn tiêm chủng không tốt.
Yêu cầu người có bệnh nền phải vào bệnh viện tiêm tạo nên tâm lý e ngại.
Nhóm này một khi nhiễm bệnh thì nguy cơ trở nặng và tử vong rất cao.
Do đó đòi hỏi khối y tế dự phòng phải tiếp tục tìm kiếm, tuyên truyền, phủ vaccine cho người chưa tiêm.
Vấn đề thứ hai, theo ý kiến riêng của chuyên gia.
Là việc quy trình điều trị COVID-19 hiện tại vẫn còn chưa phù hợp.
Ví dụ, nếu dùng kháng viêm quá sớm, không đúng đối tượng sẽ dễ gây nguy cơ chuyển nặng về sau.
Hoặc thuốc Monupiravir thay vì ưu tiên cấp cho đối tượng cao tuổi thì còn dùng bị tràn lan.
Theo ông Dũng, cần phải phân luồng bệnh nhân hợp lý ngay từ đầu.
Khi bệnh nhân có dấu hiệu trở nặng, cần can thiệp y tế, người nhà phải biết đưa họ đến cơ sở nào.
Nhiều người nghĩ mình nặng quá sắp chết rồi nên không muốn đi.
Hoặc là họ sợ đi điều trị, sợ cách ly trong bệnh viện sẽ chuyển nặng.
Chính sách cách ly F0, F1 hiện tại cũng khiến người dân có thể e ngại mà giấu bệnh.
Đó là những lý do làm việc can thiệp y tế bị trễ.
Dẫn đến gia tăng nguy cơ trở nặng, tử vong khi nhiễm bệnh.
Phó giáo sư Dũng phân tích, bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ.
Nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm cho rằng.
Các thống kê về số ca tử vong của tp hcm cần chi tiết hơn.
Cụ thể, cần chỉ rõ đối tượng tử vong ở độ tuổi bao nhiêu, đối tượng nào.
Có bệnh nền gì, đã tiêm đủ hay chưa tiêm, tiêm loại vaccine gì thì mới có nhận định đúng đắn.
Khó khăn trong tình hình hiện tại là việc số lượng F điều trị tại nhà cao.
Nên con số thống kê có thể chưa chính xác.
Cơ quan thống kê nên phân tích chi tiết tỷ lệ các ca bệnh không chích ngừa diễn tiến nặng.
Tử vong để người dân thấy rõ lợi ích của việc chủng ngừa.
Nhất là với nhóm anti vaccine và những người mang tâm lý sợ hãi không dám đi chích.
Bác sĩ Khanh nhấn mạnh.
Bác sĩ Đỗ Châu Việt, trưởng khoa điều trị COVID-19 Bệnh viện Nhi đồng 2 cho biết thêm.
Ngoài số F tại chỗ, thành phố Hồ Chí Minh sau khi mở cửa còn gánh các ca nặng từ nhiều tỉnh thành khác chuyển lên.
Góp phần làm tăng số lượng bệnh nhân nặng và tử vong và áp lực điều trị.
Dù vậy, theo các chuyên gia, đây chỉ là những bệnh nhân chuyển viện.
Không phải là bệnh nhân sinh sống làm việc tại tp hcm.
Bộ Y tế khi thống kê số ca tử vong cũng ghi rõ trường hợp nào chuyển từ tỉnh đến.
Các chuyên gia đặt kỳ vọng về chiến dịch tiêm mũi vaccine 3, đặc biệt cho đối tượng người cao tuổi.
Bệnh nền và chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ của Sở Y tế Tp Hcm sẽ giúp hạn chế tỷ lệ tử vong.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm họp giao ban trực tuyến với các sở ngành.
Quận huyện và thành phố Thủ Đức về công tác phòng chống dịch ở thành phố.
Dự cuộc họp có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Hiệp kiến nghị Thành phố Hồ Chí Minh cần nghiên cứu về đáp ứng miễn dịch cộng đồng.
Để đánh giá đáp ứng miễn dịch của người dân thành phố theo từng loại vaccine.
Từng nhóm tuổi để có bằng chứng khoa học xác định thực tế đáp ứng miễn dịch của người dân thành phố.
Báo cáo tại buổi làm việc, Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Hiện số ca mắc Covid-19 mới trên địa bàn có xu hướng đi xuống, đây là tín hiệu đáng mừng.
Tuy nhiên, không vì thế mà chủ quan lơ là.
Tính đến ngày 14 tháng 12, thành phố đang quản lý 76.428 f điều trị tại ba tầng.
Trong đó, tại nhà có 61.369 người, cơ sở cách ly có ba.
132 người, chiếm tám mươi bốn.
Tại bệnh viện tầng 2 có 10.334 người, chiếm 13,5%.
Bệnh viện tầng 3 có 1.647 người, chiếm 2,2.
Số ca tử vong trong 14 ngày qua giao động từ 60 đến 70 ca một ngày.
Hiện còn 511 ca thở máy xâm lấn.
Đây là con số chúng tôi lo lắng nhất, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm nói và cho biết.
Qua phân tích, số ca thở máy và số ca tử vong có nhiều đặc điểm giống nhau.
Như có độ tuổi trên 50.
Người có bệnh nền và chưa tiêm vaccine.
Về tiến độ bảo vệ nhóm người nguy cơ trên địa bàn thành phố.
tính đến ngày mười bốn tháng mười hai
Hiện có 19 trên 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức đã lập danh sách.
Người thuộc nhóm nguy cơ trên địa bàn, trừ huyện Nhà Bè và huyện Củ Chi.
Trong đó, ba quận lập danh sách người thuộc nhóm nguy cơ nhiều nhất là các quận Phú Nhuận, Bình Tân.
Các quận huyện và thành phố Thủ Đức đã khảo sát được 109.350 người thuộc nhóm nguy cơ.
Nhưng chỉ mới lập danh sách 54.509 người.
Trong con số này, có 4.545 người đã được tiêm một mũi, chiếm 8,5.

Và 3.032 người chưa tiêm chiếm năm.
Mười quận huyện đã triển khai xét nghiệm đợt 1 là quận 3, quận 5, quận 7, quận 8, quận 12.
Quận Phú Nhuận, Bình Thạnh, Tân Phú, huyện Bình Chánh và huyện Hóc Môn.
Cho bảy ba.
Mười người, chiếm 13,4%, phát hiện 97 người mắc covid mười chín, 38 người tại khu cách ly tại nhà.
Người đưa đến cơ sở thu dung điều trị.
Những người phát hiện mắc Covid-19 đã được ngành y tế thành phố cấp phát túi thuốc điều trị.
Và cho uống thuốc kháng virus Monopiravir.
Bên cạnh đó, ngành y tế cũng đã tổ chức truyền thông cho đối tượng nguy cơ với 10 hoạt động chính.
Tiêm vaccine liều nhắc lại cho người thuộc nhóm nguy cơ, chăm sóc F là người thuộc nhóm nguy cơ.
Các địa phương cần sớm triển khai cập nhật danh sách người thuộc nhóm nguy cơ.
Đây là dữ liệu quan trọng cho thành phố trong việc chăm sóc sức khỏe cho họ.
Chúng ta đã bỏ công sức đi từng ngõ, gõ từng nhà, gặp từng người để phát phiếu.
Thì khi thu phiếu chịu khó nhìn kỹ, chỗ nào các bác các chú chưa đánh dấu thì nhờ bổ sung cho đủ.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm nhấn mạnh.
Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Chí Thượng cho biết, trong 2 ngày đầu thí điểm cho học sinh khối lớp 9.
Và mười hai học trực tiếp trở lại, tỷ lệ học sinh đến trường các khối lớp 9 đạt chín mươi.
Lớp 12 đạt 93.
Qua giám sát, Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế phát hiện 8 F.
Trong đó có 6 học sinh, 2 giáo viên, tất cả đều không có triệu chứng, không cần nhập viện.
Ngành y tế cũng đã tổ chức tiêm liều nhắc lại cho lực lượng tuyến đầu.
Hiện 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức đã tiêm được 5.747 mũi bổ sung và 11.243 mũi nhắc lại.
Để chủ động ứng phó với biến thể Omicron, ngoài việc tăng cường kiểm soát các cửa khẩu.
Cảng biển, ngành y tế đã dành riêng bệnh viện giã chiến.
để cách hợp
Để cách ly người có kết quả dương tính và giải trình tự gen.
Hiện có hai tổ chức tham gia giải trình tự gen là đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford và Viện Pasteur.
Đến nay, OCRU đã nhận 19 mẫu nhập cảnh, Viện Pasteur nhận 15 mẫu, 14 mẫu nhập cảnh và 4 mẫu cộng đồng.
Hiện có 14 mẫu mang biến chủng Delta, các mẫu còn lại đang chờ kết quả.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Chí Thượng, hiện nay có 370.

Và 320 nhà thuốc của các địa phương đăng ký tham gia phòng chống dịch với ba hoạt động chính.
Cung ứng đầy đủ và đúng theo quy định các vật dụng và thuốc cần thiết chăm sóc sức khỏe tại nhà cho f.
Truyền thông tư vấn chăm sóc sức khỏe tại nhà cho F và là cầu nối giữa F với các cơ sở chăm sóc F tại nhà.
Trong chiều 15 tháng 12, Sở Y tế tp hcm bàn giao trung tâm hồi sức covid mười chín.
Thuộc Bệnh viện Trung ương Huế cho Bệnh viện Nhiệt đới Tp hcm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức yêu cầu các sở ngành quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, sẵn sàng với tinh thần chủ động, sáng tạo vượt lên chính mình.
Phấn đấu bảo vệ cho sự bình yên của người dân thành phố.
Đồng chí Dương Anh Đức hoan nghênh khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao đã chủ động vận dụng được nguồn xã hội hóa.
Thành lập các khu thu dung điều trị.
Đồng chí yêu cầu Sở Y tế phối hợp với Sở Tài chính và các sở ngành liên quan sớm có đề xuất ban hành, hướng dẫn cụ thể về vận hành.
Cơ chế tài chính, đảm bảo sự bền vững cần để các đơn vị yên tâm.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu đảm bảo tốt việc tiếp nhận, bàn giao việc vận hành trung tâm hồi sức COVID-19.
Bệnh viện Trung ương Huế đảm bảo chất lượng, có nguồn lực tốt để chữa trị cho bệnh nhân.
Sở Y tế triển khai và công khai sớm danh sách các nhà thuốc tham gia công tác phòng chống dịch để mọi người cần có thể tra cứu được.
Bên cạnh đó phải thực hiện đẩy nhanh chiến lược về khoa học công nghệ, truyền thông, an sinh xã hội.
Sở Thông tin Truyền thông có trách nhiệm hỗ trợ cho các sở ngành triển khai hạ tầng, ứng dụng công nghệ thông tin hiệu quả.
Thực tế đảm bảo hiệu quả đưa ứng dụng công nghệ thông tin vào phòng chống dịch, giảm sự tiêu tốn lực lượng, tăng năng suất.
Các quận huyện và thành phố Thủ Đức có tinh thần tích cực, chủ động trong việc ứng dụng công nghệ thông tin và có các phản hồi kịp thời để chấn chỉnh.
Tất cả mọi người phải thực hiện chiến dịch bảo vệ người nguy cơ cao cũng như chiến lược phòng thủ y tế đúng tinh thần.
Phải thấu đáo đặt lương tâm trách nhiệm cao nhất cho công tác này, đồng chí Dương Anh Đức mong muốn.